Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã khống chế thành công đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu điều khiển gây náo loạn tại bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Hiện đối tượng đã được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 15 tháng 6, một người đàn ông chưa rõ danh tính mang theo dao vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ, lấy xe cấp cứu của bệnh viện.
Rồi điều khiển gây náo loạn trong khuôn viên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 và cảnh sát giao thông nhanh chóng đến hiện trường, tiếp cận thuyết phục đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà lái xe ra khỏi bệnh viện.
Khi đến trước cổng bệnh viện, đối tượng lái xe tông vào bên hông trạm gác bảo vệ, sau đó lao tiếp vào gốc cây ven đường.
Đối tượng nhanh chóng bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế. Rất may không có người dân nào bị ảnh hưởng.
Công an quận Ninh Kiều cho biết sau khi chữa trị cho đối tượng sẽ tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý.